Trước diễn biến phức tạp của bão số 12, tỉnh Phú Yên đã chủ động các giải pháp ứng phó.
Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ, hiện tất cả tàu thuyền được hướng dẫn vào nơi tránh trú an toàn.
Các địa phương trong tỉnh đã lên phương án di dân đến điểm cao an toàn.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng và các kênh liên lạc của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên.
Các phương tiện tàu thuyền đã vào nơi tránh trú an toàn.
Những phương tiện còn hoạt động trên biển cũng được hướng dẫn vào các đảo tránh trú.
Hiện nay là số tàu thuyền bà con ngư dân đã vào neo đậu là 6.448 chiếc.
Còn lại thì có 41 chiếc của bà con ngư dân Tuy An, thành phố Tuy Hòa và Đông Hòa.
Thì hiện nay thì đã vào các cái khu neo đậu tránh trú ở khu vực quần đảo Trường Sa.
Đêm ngày 3 tháng 11, hồ thủy điện Sông Hinh và sông Ba Hạ đã xả lũ.
Và chạy máy đạt tổng lưu lượng khoảng 3.500 mét khối trên giây.
Trước diễn biến phức tạp của mưa bão, tất cả 9 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh Phú Yên.
Đã sẵn sàng phương án di dân khi có sự cố xảy ra.
Các ban phòng chống lụt bão các cấp tổ chức trực theo dõi diễn biến của bão lũ 24 trên 24 giờ.

Mạng tài sản người dân là vận động thuyết phục tất cả những cái hộ dân mà đang còn chần chừ, chưa quyết tâm để mà di dời để mà an toàn, để mà tiếp tục trong từ giờ đến tối là phải di dời hết. Mà nếu như mà không di dời nữa thì cũng phải có biện pháp để mà cưỡng chế để đưa bà con về cái nơi an toàn.
Theo dự báo, tỉnh Phú Yên sẽ có mưa to đến rất to, bắt đầu từ tối ngày 3 tháng 11.
Trên các sông xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ đạt từ báo động 2 đến trên báo động 3.
Gây lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa, ngập lụt nghiêm trọng vùng hạ lưu.